Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tổ chức lễ công bố ứng dụng bảo hiểm xã hội số trên nền tảng thiết bị di động.
Theo hình thức trực tuyến với điểm cầu chính tại thủ đô Hà Nội.
Cùng 63 điểm cầu tại Bảo hiểm xã hội các tỉnh, thành phố.
Và gần 700 điểm cầu tại bảo hiểm xã hội các quận huyện trên phạm vi cả nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử dự và phát biểu ý kiến.
Cùng dự tại điểm cầu Hà Nội có đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành, cơ quan trung ương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận và biểu dương Bảo hiểm xã hội Việt Nam thời gian qua.
Đã không ngừng nỗ lực nghiên cứu, ứng dụng công nghệ hiện đại vào các hoạt động của ngành.
Nhằm mang lại các tiện ích cho người tham gia, thụ hưởng các chế độ, chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Thủ tướng đề nghị Bảo hiểm xã hội Việt Nam thực hiện tốt một số nhiệm vụ sau.
Tập trung quán triệt, thực hiện hiệu quả các nội dung cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Theo tinh thần nghị quyết số 28 nqtu của hội nghị lần thứ bảy.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội. Thực hiện tốt cải cách hành chính trong các sách bảo hiểm xã hội.

Hướng tới mục tiêu bảo hiểm xã hội toàn dân. Đảm bảo an toàn và an ninh mạng, bảo mật thông tin cho ứng dụng bảo hiểm xã hội trên nền tảng thiết bị di động cũng như các nền tảng công nghệ khác của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, bảo đảm sự hoạt động ổn định cho ứng dụng trong nỗ lực chuyển đổi số, đặt ưu tiên cao cho việc bảo vệ thông tin cá nhân của người tham gia.
Thủ tướng yêu cầu Bảo hiểm xã hội Việt Nam, cấp ủy, chính quyền các cấp.
Cần tiếp tục vận động người dân tích cực tham gia bảo hiểm xã hội.
Tăng cường sử dụng ứng dụng bảo hiểm số, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin số hóa.
Tăng tính chuyên nghiệp, hiện đại để hấp dẫn người dân tham gia, sử dụng hiệu quả ứng dụng.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các đồng chí lãnh đạo.
Đã thực hiện nghi thức công bố ứng dụng VSSID bảo hiểm xã hội số.